Ngày 7 tháng 9, đồng chí Đinh La Thăng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã tiếp ông Stéphane Dion, Bộ trưởng Ngoại giao Canada đang ở thăm Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Bí thư Thành ủy Đinh La Thăng đánh giá cao chuyến thăm thành phố Hồ Chí Minh của Bộ trưởng Ngoại giao Canada và bày tỏ niềm vui về những bước phát triển trong quan hệ hợp tác giữa hai nước.
Theo Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Đinh La Thăng, cả hai nước Việt Nam và Canada đều là những thành viên tích cực của Liên Hợp Quốc và hy vọng Canada sẽ ủng hộ Việt Nam ứng cử làm thành viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2021-2022, đồng thời hỗ trợ Việt Nam tổ chức hội nghị APEC năm 2000.
Bộ trưởng Ngoại giao Canada Stephen Dion bày tỏ vui mừng được đến thăm thành phố Hồ Chí Minh, qua đó khẳng định Canada ủng hộ Việt Nam tham.
Ra ứng cử làm thành viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc và tổ chức hội nghị APEC.
Bộ trưởng Ngoại giao Canada cũng cho biết, chính phủ Canada mong muốn được thúc đẩy quan hệ hợp tác đối với các nước ASEAN, trong đó có Việt Nam, với những chương trình thiết thực, hiệu quả.
Ông tin tưởng cùng với hợp tác về kinh tế, Việt Nam và Canada sẽ có nhiều hoạt động giao lưu giữa nhân dân hai nước.